Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra lời khẳng định thông tin Thành phố Hồ Chí Minh có 1.000 người tử vong vì dịch COVID-19 là bịa đặt, xuyên tạc.
Cơ quan chức năng tp Hcm bác bỏ thông tin này, đồng thời đang điều tra vụ việc để xử lý nghiêm.
Trong vài ngày qua, trên mạng xã hội YouTube đang phát tán và lan truyền rất nhanh một video clip về việc Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Liêm.
Nói rằng từ sáng tới giờ có tổng cộng hơn 43.000 ca, trong đó có hơn 100 ca tử vong, nâng số ca tử vong lên hơn 1.000 ca.
Qua kiểm tra xác minh của phòng báo chí và xuất bản Ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, video clip này đã bị một kẻ xấu lợi dụng xuyên tạc.
Qua việc cắt ghép từ video clip báo Tuổi Trẻ phỏng vấn ông Lê Thanh Liêm khi kiểm tra bệnh viện dã chiến Củ Chi có nói đến con số ca nhiễm.
Và số ca tử vong do COVID-19 của toàn thế giới tại thời điểm 11 tháng 2.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra các tài khoản lan truyền.
Video clip trên với ý đồ xấu để xử lý nghiêm triệt để.